Rất chi là có ý thức và rất chi là giữ gìn cái tốc độ cho phép của luật giao thông đã đưa ra mà lắp đặt camera, tôi thấy rất là tốt. Chính tôi đây tôi chạy chúng ta vẫn yên tâm. Bây giờ là mình tham gia giao thông thì có nhiều cái camera mà để phạt nguội thì là để cho những người tham gia giao thông là ý thức hơn. Và trước đây không có thì có nhiều đoạn là không có công an hoặc là không có này nọ thì người ta vẫn là chạy ẩu hơn. Đấy, nhưng mà đó là một cái tốt. Rõ ràng chúng ta thấy là khi mà chúng ta ứng dụng công nghệ thông tin.
Nhất là khi trang bị cái hệ thống camera giám sát ở trên tuyến.
Và cái hệ thống giám sát thì cái vấn đề đầu tiên là thay đổi.
Phương thức tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Là giảm lực lượng cảnh sát giao thông có mặt ở trên đường.
Nhưng vẫn quán xuyến được địa bàn.
Và cái việc mà xử lý thì đối với người dân sẽ tâm phục khẩu phục và công khai minh bạch.
Thế và vấn đề nữa là đáp ứng được với cái thủ tục cải cách hành chính.
Và đo lường sự hài lòng của người dân.
Và nâng cao cái chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đáp ứng với yêu cầu của nhiệm vụ mới.
Với việc kiểm soát, quản lý chặt chẽ của lực lượng chức năng.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông như vậy.
Ý thức của mỗi lái xe đã dần được nâng cao.
Và một trong những kết quả rõ ràng nhất.
Đó là số vụ tai nạn giao thông đang dần được kéo giảm lại.
Tại các địa phương đã được triển khai.